cùng lúc trên những con đường về xã vùng cao an xuân từng dòng người xe cộ nối đuôi nhau náo nước đổ về trường đua đông như chảy hội
Xem đây là một trong những chương trình đột phá trong giai đoạn tới. Tiếp đó, đồng chí Đinh La Thăng và các thành viên trong đoàn đã trực tiếp đi tham quan khu nhà ở xã hội Becamex Hòa Lợi và khu nhà ở xã hội Becamex Định Hòa dành cho người có thu nhập thấp.

hội đua ngựa gò thị thùng có từ thời pháp và đã trở thành hoạt động văn hóa thể thao được người dân yêu thích
trong những năm kháng chiến vùng đất an xuân trở thành căn cứ cách mạng
Nước đại theo tiếng reo hò giục giã. Hôm nay thì lần đầu tiên đi coi giải đua ngựa truyền thống ở Gò Thị Thùng, thấy rất là vui và hào hứng. Ngựa chạy rất là hay. Em cùng các bạn lên trên đây từ rất sớm để xem hội đua ngựa. Em thấy hội đua ngựa của mình rất là vui và thấy chú ngựa chạy rất là nhanh và công nhận chú ngựa chạy. Hội đua ngựa Gò Thị Thùng có từ thời Pháp và đã trở thành hoạt động văn hóa thể thao được người dân yêu thích. Trong những năm kháng chiến, vùng đất An Xuân trở thành căn cứ.
Hội đua ngựa không thể duy trì vì hầu hết ngựa đều được dùng để tải gạo, muối lên vùng căn cứ nuôi bộ đội.
Sau ngày đất nước hoàn toàn giải phóng, người lại tiếp tục gắn bó với người dân miền núi trong thồ hàng nông sản từ nương rẫy về nhà đến chợ.
Sàng dỡ nhà lát đường cho đoàn xe chi viện cho chiến trường miền Nam. Những câu chuyện như huyền thoại ấy ngỡ như đã xa xôi, nhưng ngày nay trong phong trào xây dựng nông thôn mới cũng đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh cao cả vì sự nghiệp chung. Trong đó có chuyện ông Nguyễn Đăng Khoa ở xã Tiên Điền hiến đất làm đường.
Gia đình chị Ngân và 40 hộ dân sống ở thôn Hồng Lam, xã Tiên Điền không bao giờ nghĩ rằng con đường cụt từ bao đời sẽ được nối dài vì điểm cuối của nó dừng lại đúng giữa vườn nhà ông Khoa.
Một dẻo đất ven bờ dễ hiến và có thể vận động, nhưng cả một mảnh vườn lớn lại là chuyện khác.
Thế nhưng ông Khoa và gia đình đã tự nguyện hiến đất mở đường cho bà con nơi đây.
Chúng tôi sống ở đây rất là lâu rồi.
Khi mà chúng tôi vào trong thôn để mà sinh hoạt trong thôn là chúng tôi đi gần khoảng 2 cây số.
Nên là nhờ gia đình ông Khoa đã mở cho cái con đường này thì chúng tôi cũng rất là vui mừng phấn khởi.
Phần đất mà gia đình ông Khoa hiến để làm đường rộng 4 m, dài hơn 60 m với tổng diện tích trên 200 m hai.
Không phải ngay từ đầu việc ông Khoa hiến đất để làm đường cho dân đi đã có sự đồng thuận của người thân trong gia đình.
Thậm chí có người còn phản đối kịch liệt.
Ông đã giải bày tâm tư và phân tích cho vợ con hiểu thiệt hơn, họ hàng đồng thuận để cùng ông chung sức đóng góp vào phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Thôn Hồng Lam có gần 200 hộ dân, hầu hết thuần nông nên cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn.
Vì vậy mà trong nhiều năm, cả thôn không xây dựng được một đoạn đường bê tông nào.
Khi Tiên Điền đề ra mục tiêu phấn đấu về đích nông thôn mới vào cuối năm 2016 thì thôn Hồng Lam vẫn thuộc diện khó khăn của xã.
Trên cương vị là bí thư, ông Khoa và chi bộ Hồng Lam đã thể hiện quyết tâm cao.
Đưa ra nhiều quyết định táo bạo và sáng tạo trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Ngoài việc tự nguyện hiến đất để mở đường, ông Khoa còn trực tiếp kêu gọi, vận động người thân, bạn bè và con em xa quê đóng góp hỗ trợ được gần 100 triệu đồng.
Nhờ vậy đã giúp nhân dân trong thôn giảm được 1/3 số tiền đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi ghi nhận và đánh giá cao cái trách nhiệm của đồng chí Bí thư, đồng chí Nguyễn Đăng Khoa là Bí thư chi bộ Hồng Lam.
Và coi đây là một cái điểm sáng và cũng từ đó chúng tôi nhân diện rộng để cho cán bộ, đảng viên và nhân dân là noi theo để là toàn tâm toàn ý tập trung thực hiện tốt thì các cái chỉ tiêu còn lại để cố gắng xã về đích nông thôn mới năm nay.
Noi gương ông, từ đầu năm 2016 đến nay, đã có hàng chục hộ gia đình ở Tiên Điền tự nguyện hiến hàng trăm mét vuông đất, vườn cây để mở đường xây dựng hạ tầng nông thôn mới.
Phá bỏ mọi nhỏ hẹp để vươn tới sự rộng lớn của một tương lai chung tươi sáng. Tin quốc tế, Mỹ sẵn sàng hợp tác với Nga giải.
Quyết xung đột ở Ukraine. Cúm gia cầm tiếp tục hoành hành tại châu Á. Thưa quý vị và các bạn, sau cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa khẳng định sẵn sàng hợp tác với nước này và Nga để giải quyết xung đột ở miền đông Ukraine.
Tuyên bố của Nhà Trắng nêu rõ, sau cuộc điện đàm, Tổng thống Mỹ Donald Trump cam kết hợp tác với Ukraine và Nga cùng với các bên liên quan để khôi phục hòa bình dọc theo khu vực biên giới, nhất là ở vùng Donbass.
Theo văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết, cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo tập trung đặc biệt vào việc ổn định tình hình tại Donbass và tiến tới hòa bình.
Qua các giải pháp chính trị và ngoại giao. Ngoài ra, hai bên cũng đã thảo luận cách thức thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa Mỹ và Ukraine.
Đây là cuộc tiếp xúc trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Trump nhậm chức, trong bối cảnh nhiều vụ nã pháo mới xảy ra tại khu vực Donbass, báo động một cuộc xung đột leo thang mới.
Sau khi một tòa án liên bang Mỹ ra phán quyết chặn sắc lệnh do Tổng thống Donald Trump cấm người tị nạn và công dân từ 7 nước có đa số dân là người Hồi giáo.
Iran hôm nay cho biết sẽ cấp thị thực cho các vận động.
Viên đấu vật của Mỹ tham dự cuộc thi đấu vật quốc tế được tổ chức ở miền Tây Iran từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 2.
Trên trang mạng xã hội Twitter, Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif nêu rõ, theo phán quyết của Tòa án Liên bang Mỹ, Iran vẫn sẽ cấp thị thực nhập cảnh cho các vận động viên môn đấu vật của Mỹ.
Như vậy, phía Iran đã không cấm các vận động viên của Mỹ như dự đoán.
Trước đó, Tehran tuyên bố sẽ không cấp thị thực cho vận động viên Mỹ khi tham dự sự kiện thể thao.
Nhằm đáp trả sắc lệnh gây tranh cãi của.
Ông Trump. Ngoài ra, chính quyền của ông Trump tuần trước cũng áp đặt lệnh trừng phạt mới lên Iran sau khi Tehran tiến hành vụ phóng tên lửa.
Nằm trong chiến dịch truy quét phần tử khủng bố trên khắp cả nước, cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ hôm nay cho biết đã bắt giữ 400 nghi can là thành viên của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thủ đô Ankara.
Hãng thông tấn nhà nước Anadolu cho biết cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ 400 đối tượng trong các chiến dịch truy quét khủng bố tại 4 quận nội thành.
Hầu hết những đối tượng này đều mang quốc tịch nước ngoài, song không khẳng định chúng có liên quan đến âm mưu khủng bố nào hay không.
Riêng trong năm ngoái, Thổ Nhĩ Kỳ đã hứng chịu hàng loạt vụ tấn công khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Is và lực lượng vũ trang người quốc bị cáo buộc là thủ phạm gây ra các cuộc tấn công này.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italy hôm nay đã giải cứu hơn 2.000 người di cư và người tị nạn trên biển Địa Trung Hải.
Khi chỉ sau một ngày, nước này và Libya ký bản ghi nhớ về hợp tác nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Chống nạn buôn người cũng như tăng cường kiểm soát đường biên giới.
Hải quân Italia và các tàu bảo vệ bờ biển phối hợp với các lực lượng và tàu cứu hộ của Liên minh châu Âu EU.
Đã tiến hành tổng cộng 13 chiến dịch tuần tra và cứu hộ tại khu vực này.
Những người di cư được cứu cho biết, đi cùng họ còn có thêm nhiều chiếc thuyền chở người di cư khác mà không có phao cứu hộ.
Lực lượng cứu hộ hiện vẫn đang tìm kiếm những chiếc thuyền bị mất tích.
Chỉ riêng trong tháng 1, khoảng 4.480 người di cư đã được cứu nguy ở Địa Trung Hải và được đưa đến nước này.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cho hay hơn 220 người di cư đã bị thiệt mạng hoặc đã bị mất tích.
Chính quyền tỉnh Hồ Nam miền Trung Trung Quốc hôm nay thông báo có thêm một trường hợp nhiễm virus cúm gia cầm H7N9 ở người.
Qua đó nâng tổng số ca nhiễm virus này từ đầu năm đến nay ở tỉnh này lên đến 20 người.
Trong đó có 5 ca đã tử vong.
Bệnh nhân mới bị nhiễm virus cúm H7N9 là nữ, 69 tuổi, sống ở thủ phủ Trường Sa của tỉnh Hồ Nam.
Người này đã tiếp xúc với da cầm trước khi phát bệnh và đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó, Ủy ban Y tế và Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Hồ Nam cho biết.
Một bệnh nhân nam cũng sống ở thành phố này bị nhiễm virus sau khi phát bệnh và rơi vào tình trạng nguy kịch.
Do đó, các nhà chức trách khuyến cáo người dân nước này tránh tiếp xúc trực tiếp với gia cầm.
Và đeo khẩu trang khi xuất hiện những triệu chứng như đau đầu, sốt, ho và tức ngực.
Các ca nhiễm cúm gia cầm tại Trung Quốc làm dấy lên lo ngại về nguy cơ lây lan dịch tại châu Á.
Chính quyền địa phương ở Nhật Bản đã bắt đầu tiêu hủy 69.000 con gà tại khu vực phía tây nam nước này.
Sau khi phát hiện khoảng 40 con gà chết tại một trang trại gia cầm ở thị trấn Kohosu thuộc tỉnh Saga.
Trong khi Campuchia vừa thông báo một đợt bùng phát virus cúm gia cầm H5N1 ở miền Đông Nam.
Virus cúm H5N1 được tìm thấy trong đàn.
Gà nuôi tại vùng Svay Rieng hồi tuần trước.
các ca nhiễm cúng gia cầm tại trung quốc làm dấy lên lo ngại về nguy cơ lây lan dịch tại châu á